Ngày mai ngày 20 tháng 2, các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, thanh niên thành phố Cần Thơ sẽ lên đường thực hiện nghĩa vụ quân sự.
Năm nay, thành phố tiếp tục giao quân, bảo đảm cả về số lượng và chất lượng.
Tỷ lệ thanh niên tốt nghiệp đại học, cao đẳng, tình nguyện nhập ngũ được ghi nhận khá cao.
Năm 2019, phường Hưng Lợi có 197 thanh niên nhận lệnh gọi khám sức khỏe, trong đó có 47 thanh niên đủ điều kiện nhập ngũ.
Qua hai lần bình nghị công khai ra dân và xét duyệt, có 24 thanh niên trúng tuyển.
Khi khám xong thì tôi rất là lo, không biết có đậu không. Nhưng mà mấy anh bên ủy ban phường nói đậu rồi thì tôi rất mừng.
Hiện tại thì tôi đang học đại học năm thứ hai, chuyên ngành kế toán.
Thì tới đợt nghĩa vụ quân sự thì tôi muốn đăng ký đi để cho hoàn thành xong cái nghĩa vụ công dân của mình.
Tôi trở về học tiếp. Tôi muốn học đi nghĩa vụ quân sự để trau dồi thêm kỹ năng sống của mình.
Giúp mình chững chạc hơn.
Trong 3 năm qua, quận Ninh Kiều có 151 trên 525 thanh niên tốt nghiệp cao đẳng, đại học tình nguyện nhập ngũ, đạt trên 28.
Riêng năm 2019, tỷ lệ này chiếm 32.
Tôi cũng rất là mừng là các thanh niên khi gia nhập quân đội thì rất là an tâm công tác, làm việc.
Đồng chí là có mặc dù ở bên ngoài có việc làm rất là ổn định nhưng muốn tình nguyện tham gia quân đội.
Và đã cống hiến và đã làm việc rất là tốt.
Có những người đại học lên sĩ quan và đi vào lực lượng chuyên nghiệp.
Một số đồng chí khác thì khi ra trường thì địa phương cũng tạo điều kiện tiếp nhận cũng như là bố trí việc làm.
Và nhiều người thì có việc làm ổn định, có cái đóng góp rất là lớn đối với địa phương.
Ngày mai các thanh niên trúng tuyển sẽ lên đường thực hiện nhiệm vụ công dân của mình đối với đất nước.
Và những món quà như thế này sẽ là nguồn động viên cổ vũ họ yên tâm học tập rèn luyện trong môi trường quân đội.

xin chào và hẹn gặp lại